Hình ảnh những tuyến đường ở Hà Nội vắng lặng đã không còn trong buổi sáng ngày hôm nay.
Các cửa hàng đã bắt đầu hoạt động trở lại, mang đến niềm vui cho mọi người.
Tuy nhiên, cùng với niềm vui ấy, người dân không nên chủ quan và hãy tiếp tục duy trì các biện pháp an toàn phòng chống dịch.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày 23 tháng 4 là ngày thực hiện quyết định nới lỏng cách ly xã hội.
Và cho đến thời điểm hiện tại thì đường phố đã trở nên đông đúc hơn rất nhiều.
Mặc dù buổi sáng nay cơn mưa nặng hạt đã làm cho lưu lượng lưu thông ở trên đường phố có thể giảm xuống.
Nhưng cho đến lúc này, mọi người đã trở lại hoạt động.
Và niềm vui, niềm phấn khởi ở những con phố hay ở những hàng quán là điều có thể nhận thấy.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hà Nội.
Trong ngày đầu tiên thực hiện nới lỏng cách ly xã hội, dù gặp phải cơn mưa nặng hạt cùng với thời tiết lạnh.
Nhưng đường phố đã sớm đông đúc người và xe.
Cùng với đó, nhiều hàng ăn, quán bán đồ dùng đã mở lại khá nhiều.
Ghi nhận hôm nay ngày 23 tháng 4 là ngày đầu tiên nới lỏng lệnh cách ly xã hội vì dịch COVID-19.
Nhiều người dân bắt đầu đi làm như thường ngày.
Trước đó vào chiều ngày 22 tháng 4, tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Nguyễn Đức Trung đã quyết định ngừng cách ly xã hội trên địa bàn thành phố.
Từ 0 giờ ngày 23 tháng 4 nhưng vẫn phải chấp hành theo tinh thần chỉ thị 15.